Sau gần 2 tháng tạm dừng hoạt động vì dịch COVID-19, từ ngày 30 tháng.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã bắt đầu mở cửa đón khách tham quan miễn phí.
Tất cả các điểm du lịch trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Tổng số lượng khách đến tham quan lưu trú du lịch trong dịp lễ ước đạt hơn 10.800 lượt.
Chỉ bằng 5% so với cùng kỳ năm 2019.
Khách quốc tế giảm 99%, khách nội địa giảm hơn 90%.
Tuy lượng khách tham quan sụt giảm mạnh, nhưng theo lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Việc mở cửa tham quan các điểm du lịch là để vừa phục vụ du khách trong dịp lễ lớn.
Vừa khởi động lại du lịch địa phương.